Nhằm tạo điều kiện cho tất cả các nhân viên đều được vui xuân đón Tết với gia đình.
Lãnh đạo trạm BOT Sóc Trăng và Bạc Liêu đã quyết định xả trạm trong 2 ngày.
Từ 22 h đêm ngày 15 tháng 2, tức là ngày 30 Tết, đến 22 h ngày 17 tháng 2, tức là mùng 2 Tết.
Ngày 13 tháng 2, ông Nguyễn Văn Phương, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Bot quốc lộ 1 Sóc Trăng và Bạc Liêu cho biết, việc xả trạm 2 ngày lần này nhằm tạo điều kiện.
Cho nhân viên và cả người dân được vui xuân đón Tết vui vẻ cùng với gia đình.
Sau nhiều tháng làm việc vất vả.
Dự án BOT Sóc Trăng bắt đầu từ cầu Trà Quýt, xã Thuận Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Đến xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng có tổng chiều dài hơn 16 km.
Bắt đầu hoạt động vào ngày 1 tháng 6 năm 2017.
Dự án BOT Bạc Liêu, xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi với chiều dài hơn 9 km.
Với tổng số vốn đầu tư hơn 600 tỷ đồng, đi vào hoạt động từ ngày 30 tháng 12 năm 2017.
Thời hạn thu phí hoàn vốn khoảng 15 năm.